chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cà Mau, trước đó đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê. Số công dân này đã bị lực lượng chức năng nước sở tại phát hiện, bắt giữ. Có trường hợp đã bị bắt giữ từ tháng 4 năm 2000.
Quá trình tiếp nhận các công dân do Trung Quốc trao trả, Công an Lạng Sơn đã chủ động ra soát, kiểm tra thông tin, qua đó phát hiện hai đối tượng truy nã.
Sau khi đấu tranh xác minh làm rõ, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức bàn giao hai đối tượng trên cho công an các địa phương để xử lý theo thẩm quyền.
Tháng 4 năm 2014 thì tôi xuất cảnh trái phép.
Qua Trung Quốc bằng đường cửa khẩu Lạng Sơn.
Và sau một thời gian đi làm ở bên Trung Quốc thì đến ngày 12 tháng 11 năm 2021 thì bị lực lượng công an Trung Quốc bắt giữ.
Và đến ngày hôm nay thì lực lượng công an Trung Quốc đã trao trả tôi về đồn biên phòng tỉnh Lạng Sơn và bàn giao cho lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn.
Và tôi thấy mình rất may mắn khi được lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã tạo điều kiện và cho tôi sớm được về.
Trong thời gian vừa qua thì Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức xác minh, tiếp nhận và bàn giao hàng trăm lượt công dân hai nước vi phạm quy định xuất nhập cảnh.
Qua xác minh thì hầu hết các công dân trên đều là những người có hoàn cảnh kinh tế khó khăn và nhận thức còn hạn chế.
Nên là đã để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài ra thì qua quá trình xác minh công dân không được.
Nước ngoài cho cư trú thì Phòng Quản lý xuất nhập cảnh cũng đã chủ động phát hiện và phối hợp bắt giữ nhiều đối tượng vi phạm pháp luật do công an các địa phương ra quyết định truy nã.
Từ đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đến nay.
Lực lượng công an Lạng Sơn đã tiếp nhận 7 đợt với 750 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép do Trung Quốc trao trả.
Khởi tố điều tra 14 vụ, 33 bị can, đấu tranh triệt phá nhiều đường dây tổ chức môi giới cho người khác.
Xuất cảnh trái phép.
Qua công tác đấu tranh xử lý của cơ quan chức năng cho thấy, nguyên nhân dẫn đến tình trạng xuất nhập cảnh trái phép vẫn là do nhu cầu tìm việc làm.
Chính vì xuất cảnh trái phép nên họ phải đối mặt nhiều rủi ro như bị đánh đập, bóc lột sức lao động, quyệt lương, thậm chí bỏ mạng nơi đất khách quê người.
Khi bị lực lượng chức năng bắt giữ thì họ sẽ bị xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm xuất nhập cảnh trái phép diễn ra ngày càng tinh vi.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook, WeChat để đăng tải tìm kiếm thông tin.
Liên hệ với người có nhu cầu xuất nhập cảnh trái phép, tạo thành đường dây đưa dẫn xuất nhập cảnh trái phép liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Với tinh thần tấn công trấn áp tội phạm cao nhất.
Cơ quan an ninh điều tra đã tích cực phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ tấn công, trấn áp và xử lý có hiệu quả đối với đối tượng vụ án trong thời gian sớm nhất.
Và đúng các quy định của pháp luật.
Trước tình trạng trên, để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép.
Trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục đẩy mạnh phối hợp với các lực lượng chức năng.
Làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn, tuần tra biên giới, kịp thời phát hiện, ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Gây phức tạp tình hình an ninh trật tự, làm lây lan dịch bệnh.
Đồng thời tuyên truyền vận động người dân không xuất cảnh trái phép, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Hung thủ gây ra vụ án giết người sau 4 ngày lẩn trốn trong rừng và ngày hôm nay đã bị các trinh sát.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình và công an huyện Lệ Thủy di lý về trại tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Lực lượng truy bắt đã tiến hành bắt được đối tượng Nguyễn Văn Minh, nghi phạm dùng dựa giết cha.
Xảy ra tại thôn Lai Xá, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy vào tối ngày 26 tháng 2.
Khi đang lẩn trốn tại khu vực miền Tây xã Sơn Thủy, giáp danh xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Theo kết quả điều tra bước đầu vào khoảng 20 h ngày 26 tháng 2.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn xô xát, Nguyễn Văn Minh đã dùng dựa chém cha ruột.
Do vết thương quá nặng, người cha đã tử vong.
Sau khi gây án, Minh đã bỏ trốn vào rừng tại địa bàn huyện Lệ Thủy suốt 4 ngày.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng của công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng đã được huy động để truy tìm nghi can của vụ việc.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Trong hai nhóm thanh niên tham gia vụ đánh nhau tại khu vực trước siêu thị Bixi Tân Hiệp.
Thuộc khu phố 2 phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa vào sáng ngày 1 tháng 3.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Năm đối tượng bị tạm giữ đều trú tại thành phố Biên Hòa.
Điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng này giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Và rủ thêm các đối tượng khác sử dụng hung khí, súng cùng tham gia vụ hỗn chiến.
Trước khu vực siêu thị Bixi thuộc khu phố 2 phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Gây hoang mang dư luận.
Nguyên nhân chính dẫn tới vụ ẩu đả này được cho là mâu thuẫn giữa nhóm của Nguyễn Tấn Sang và Phạm Thanh Tuấn.
Ngoài các đối tượng trên, cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt các đối tượng liên quan.
Đang bỏ trốn để phục vụ công tác điều tra.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt nhanh một thanh niên.
Cướp giật tài sản trên địa bàn phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Bà Lê Thị Xuân Hảo, chú tại thành phố Quảng Ngãi, khi điều khiển xe đạp lưu thông trên đường.
Đến ngã ba Trần Kiên, Vạn Tường thì bị một thanh niên điều khiển xe máy từ phía sau vượt lên.
Giật sợi dây chuyền trên cổ.
Nhận được tin báo, các trinh sát thuộc đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã nhanh chóng triển khai đến hiện trường, mở rộng công tác xác minh điều tra.
Bắt được thủ phạm vụ cướp giật là Nguyễn Hữu Phép, trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Công an huyện Kromana của tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và xử lý vụ trồng cây cần sa trái phép.
Với quy mô lớn trong dãy của người dân trên địa bàn xã Ea Na, huyện Krông Ana.
Công an huyện Krong Anna đã phát hiện tại khu dãy của bà Hoàng Thị Minh Thanh ở xã Eana.
Trồng trái phép 636 cây cần sa có chiều cao từ 15 đến 130 cm.
Qua làm việc, bước đầu đối tượng khai nhận đã được một người quen cho ít giống cần sa.
Để trồng.
Trên vườn rẫy, chăn nuôi gà để gà nhanh lớn và kháng bệnh.
Thanh đã cùng con trai là Trần Hoàng Vĩ là người chăm sóc vườn cây cần sa này.